An toàn giao thông quốc gia trong dịp nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2022.
Tai nạn giao thông so với cùng kỳ Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 đã giảm sâu cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Tình trạng ùn tắc giao thông diễn biến phức tạp trên các trục chính, các đầu mối giao thông quan trọng của Hà Nội.
Tp hcm, một số trạm thu phí và các địa điểm du lịch do nhu cầu sử dụng phương tiện cá nhân của người dân tăng cao.
Để bảo đảm giao thông thông suốt, phục vụ nhân dân đi lại thuận tiện, an toàn trong các ngày cuối đợt nghỉ Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Chủ tịch Ủy ban An toàn giao thông quốc gia đề nghị các bộ ngành, Ban An toàn giao thông các tỉnh thành phố.
Duy trì tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm, kết hợp với thông tin truyền thông, tổ chức giao thông giám sát, phát hiện.
Và xử lý sự cố kịp thời để kéo giảm ủn tắc và tai nạn trong những ngày cuối của kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế vừa có báo cáo nhanh về tình hình khám chữa bệnh cấp cứu tai nạn ngộ độc.
Từ ngày 29 tháng Chạp năm Tân Sửu tới ngày năm Tết Nhâm Dần 2021.
Theo đó, tính đến ngày 5 tháng 2, số người tới khám cấp cứu vì tai nạn giao thông, tai nạn đánh nhau trong 6 ngày nghỉ Tết.
Giảm khá nhiều, trong khi tai nạn do pháo nổ lại tăng cao.
Theo đó, trong 6 ngày nghỉ Tết Nguyên đán vừa qua, tổng hợp của các cơ sở khám chữa bệnh trên toàn quốc ghi nhận.
Gần 2.840 ca cấp cứu tai nạn do đánh nhau, chiếm 2% tổng số ca cấp cứu, trong đó có 195 bệnh nhân tử vong.
Về số ca khám cấp cứu liên quan đến tai nạn giao thông là gần 24.600 trường hợp, giảm 8,9% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong đó có hơn 1.550 trường hợp tử vong, ít hơn 26 ca so với cùng kỳ năm ngoái.
Điều đáng chú ý là trong những ngày nghỉ Tết Nhâm Dần vừa qua, số trường hợp phải nhập viện do tai nạn pháo nổ.
Tăng khoảng 8% so với năm ngoái.
Cụ thể, các bệnh viện đã tiếp nhận 316 trường hợp cấp cứu do ảnh hưởng của pháo nổ các loại, không có ca tử vong.
Cùng với đó là 34 người khác phải cấp cứu do chất nổ khác.
Phản ứng nhanh hiệu quả trong tấn công trấn áp tội phạm, nhất là tội phạm đường phố, không ai khác chính là lực lượng 911 của Công an thành phố Đà Nẵng.
Ở bất cứ thời điểm nào dù ngày nghỉ hay lễ Tết thì họ vẫn không hề nao núng trước nhiệm vụ bảo vệ cho nhân dân vui chơi được an toàn.
Để hiểu hơn về lực lượng 911 và những khó khăn nguy hiểm mà lực lượng này phải đối mặt, mời quý vị và các bạn cùng đồng hành với phóng viên ANTV ngay sau đây.
Hai giờ tối, trong ca tuần tra, tổ công tác C2911 phát hiện hai thanh niên có dấu hiệu khả nghi nên dừng xe kiểm tra.
Sự hoảng hốt của hai đối tượng đã dần lộ rõ khi số ma túy đá vừa mua về được cất giấu trong người Đặng Xuân Mộng, 39 tuổi, trú phường Nại Hiên Đông bị phát hiện.
trước thời điểm đó công an tp đà nẵng đã đưa ra một bản tin về lực lượng chín trăm mười một của công an tp đà nẵng
Cũng phát hiện một nhóm thanh niên điều khiển xe phóng nhanh trên địa bàn quận Liên Chiểu, liền đuổi theo ngăn chặn.
Qua xác minh, nhóm thanh niên này có dấu hiệu tụ tập hẹn nhau đi giải quyết mâu thuẫn.
Thậm chí có tin nhắn thuê chém người và được hứa hẹn trả bằng tiền.
Đó chỉ là hai trong số hàng chục vụ việc mà các tổ công tác 911 phải xử lý hàng đêm.
Với mục tiêu đảm bảo an ninh, an toàn cho nhân dân thành phố vui Tết đón xuân trong bình an.
Các tổ công tác 911 vẫn căng mình với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát ở nhiều khu vực, địa bàn trọng điểm.
Những cái thời điểm mà cái thời tiết khắc nghiệt trước đó, kể cả những cái lễ hội.
Thì cái lực lượng 911 của chúng tôi vẫn có tổ chức lực lượng là tuần tra, mật phục, chốt chặn và xử lý các trường hợp của vi phạm.
Nhằm đảm bảo được cái an ninh trật tự trên toàn cái thành phố.
Không chỉ tác chiến độc lập.
Còn phối hợp chặt chẽ với các đội nghiệp vụ, công an cơ sở để khép kín địa bàn.
Khi phát hiện có dấu hiệu vi phạm pháp luật thì cùng nhau hỗ trợ, chấn áp tội phạm đến cùng.
Bên cạnh đó, các tổ công tác còn tăng cường nhắc nhở người dân thực hiện phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Khi người dân vui chơi cũng là lúc các tổ 911 lên đường thực thi nhiệm vụ.
Vì cái hạnh phúc, vì cái cuộc sống hạnh phúc ấm no, vì một.
Một cái Tết trọn vẹn của nhân dân nên chúng tôi sẵn sàng hy sinh thời gian gia đình.
Sắp xếp lại thời gian gia đình để phục vụ cho đảm bảo cho bà con yên vui hạnh phúc.
Chưa năm nào có được một cái Tết trọn vẹn cùng với gia đình.
Nhưng với mỗi thành viên 911, niềm hạnh phúc lớn nhất là khi thấy nhân dân được an toàn.
Đã nửa đêm về sáng, đường phố thưa dần.
Nhưng trên mọi ngả đường.
Góc phố, các chiến sĩ lực lượng 911 vẫn miệt mài với nhiệm vụ tuần tra kiểm soát.
Làm điểm tựa vững chắc cho nhân dân có một cái Tết thật đầm ấm và yên vui.
Công an quận Bình Tân, tp hcm đang phối hợp với các đơn vị chức năng liên quan.
Điều tra vụ hai mẹ con tử vong tại căn nhà trọ trong hẻm đường Lê Đình Cẩn thuộc phường Tân Tạo, quận Bình Tân.
Theo đó, lãnh đạo UBND phường Tân Tạo cho biết là hai mẹ con tử vong là người phụ nữ.
tuổi, quê ở tỉnh Sóc Trăng và con gái là khoảng 7 tháng tuổi.
Trước đó vào tối ngày 5 tháng 2, chồng nạn nhân đi về nhà trọ thì phát hiện vợ tử vong trong tư thế treo cổ.
Và con gái tử vong trong máy giặt. Được biết nạn nhân là công nhân tại một công ty ở quận Bình Tân.
Theo chồng nạn nhân thì giữa hai vợ chồng không có mâu thuẫn với nhau.
Vụ việc vẫn đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Liên quan đến đường dây buôn lậu làm xăng giả quy mô đặc biệt lớn.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa hoàn tất bản kết luận.
Điều tra chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai đã đề nghị truy tố 74 bị can.
Cụ thể, Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hiệu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh.
Nguyễn Hữu Tứ, Đào Ngọc Viễn, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Đại Dương Hải Phòng.
Cùng 71 đồng phạm bị truy tố về tội buôn lậu.
Ngô Văn Thủy, đội trưởng đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị truy tố về tội nhận hối lộ.
Theo kết quả điều tra từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021.
Hữu và Viễn cùng các đối tượng đã vận chuyển tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu.
Trị giá gần 2.800 tỷ đồng, trong đó đã tiêu thụ hơn 196 triệu lít, thu lợi hàng trăm tỷ đồng.
Riêng Phan Thanh Hữu hưởng hơn 105 tỷ đồng.
Thưa quý vị, vấn đề an toàn phòng cháy chữa cháy tại các cửa hàng xăng dầu.
Luôn được các địa phương và lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đặc biệt quan tâm.
Đặc biệt là trong dịp Tết này.
Bởi sự cố cháy nổ nếu xảy ra tại.
Cửa hàng xăng dầu thì đều sẽ gây thiệt hại rất nghiêm trọng về người và tài sản.
Ghi nhận ngay sau đây tại tỉnh Quảng Ngãi.
Đây là hình ảnh cửa hàng xăng dầu số 7 của Petrolimex Quảng Ngãi.
Ở phường Nguyễn Nghiêm, thị xã Đức Phổ.
Là nơi tập trung nhiều ô tô tải đậu đỗ ngày lẫn đêm.
San sát với nhau ngay bên cạnh khu vực kinh doanh xăng dầu.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ cháy nổ. Và cái việc mà khách hàng trong.
Dịp Tết khách hàng đậu đổ tại cửa hàng là việc này là có xảy ra.
Nhưng về phía công ty cũng đã quán triệt các cửa hàng.
Đặc biệt là những xe mà chỉ đậu đỗ.
Có thể là chúng ta phải linh động vì khách hàng nữa.
Thì cửa hàng có thể giải quyết trong một thời gian ngắn.
Phút xe đậu đổ sau khi nhận hàng và trả hàng.
Trả khách thì các xe phải rời ngay về kia hàng.
Khi đậu đổ thì nhân viên cửa hàng sẽ hướng dẫn các xe đậu.
Đều phải day đầu ra phía ngoài, xe trên trạng thái nổ máy.
Và tài xế ngồi yên trên chỗ để có.
Cần thiết thì sẽ di chuyển khỏi cửa hàng để đảm bảo công tác an toàn phòng cháy chữa cháy.
Kinh doanh xăng dầu là một trong những ngành nghề tiềm ẩn.
Nguy cơ cháy nổ rất cao.
Đòi hỏi chủ các doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu.
Cần phải thực hiện nghiêm các quy định của pháp luật.
Nhất là việc đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy.
Vì chỉ một sự sơ suất nhỏ có thể dẫn đến những hậu quả rất to lớn.
Đội phòng cháy chữa cháy là vừa kiêm nhiệm bán hàng.
Mà vừa là phòng cháy chữa cháy.
Nếu có sự cố xảy ra thì anh em ở nhân viên bán hàng.
Trực tiếp chữa cháy tại chỗ.
Nếu có mà cháy lớn thì báo ngay với lãnh đạo công ty.
Và báo ngay với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh.
Để đảm bảo an toàn cháy nổ dịp Tết này.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phối hợp cùng công ty cửa hàng xăng dầu.
Tổ chức diễn tập chữa cháy tại bể chứa tại cửa hàng xăng dầu Trường Trinh.
Tại buổi diễn tập, cán bộ phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã tổ chức tuyên truyền cho nhân viên công ty.
Về các nguyên nhân gây ra hỏa hoạn, mức độ nghiêm trọng của từng loại đám cháy.
Cũng như hướng dẫn những kỹ năng biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy tại cơ sở. Nâng cao hơn nữa ý thức chấp hành pháp luật về phòng cháy cháy, đồng thời cũng giúp cho lực lượng phòng cháy cơ sở nâng cao về khả năng kỹ thuật chữa cháy nếu có sự cố cháy nổ.
Thời gian qua, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Cũng đã kiểm tra hàng trăm cây xăng trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Và chỉ ra nhiều lỗi vi phạm như các thiết bị tiêu thụ điện không an toàn.
Dụng cụ, trang bị chữa cháy tại chỗ thiếu và không thường xuyên bảo dưỡng.
Trong dịp Tết này, việc chấp hành nghiêm túc an toàn phòng cháy chữa cháy.
Tại cửa hàng xăng dầu, góp phần ngăn chặn cháy nổ xảy ra.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh
Sóc Trăng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lý Hoài Nam, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại ấp Chợ Cũ, thị trấn Mỹ Xuyên, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Và đối tượng Du Tấn Đạt, sinh năm 2000, hộ khẩu thường trú tại ấp Võ Thành Văn.
Xã An Thạnh Nam, huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng, phải nhận quyết định truy nã.
Của công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng về tội hủy hoại hoặc cố ý làm hư hỏng tài sản.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp.
Của lực lượng công an để bảo đảm an toàn. Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Những thông tin về dự báo thời tiết cũng đã kết thúc bản tin 113 cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân ngày hôm nay.
Mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục theo dõi các chương trình tiếp theo trên antv.